Khán giả Lê Mạnh, 45 tuổi ở Quảng Ninh xin được hỏi Phó giáo sư tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ.
Thưa bác sĩ, tôi 45 tuổi và thường xuyên bị ốm vặt mỗi khi thay đổi thời tiết hoặc môi trường sống.
Có cách gì để tăng cường sức đề kháng và hệ miễn dịch cho trường hợp của tôi không?
Sau khi xem chương trình thì khán giả cũng có biết đến việc tăng sinh tế bào gốc nội sinh.
Có thể giúp tăng cường hệ miễn dịch thì không khán giả cũng rất là băn khoăn.
Không biết giải pháp này thì có tác dụng gì với khán giả hay không ạ?
Vâng, thì trước hết rất là cảm ơn khán giả đã quan tâm đến cái sức đề kháng của mình.
Bởi vì là anh mà khỏe có nghĩa là một con người Việt Nam được khỏe hơn so với và họ đang sống, đúng không ạ?
Thì cái việc mà anh quan tâm đến sức khỏe thì cũng rất là tuyệt vời.
Và có lẽ cái giường trên đời này đắt nhất đó chính là giường bệnh.
Thì hy vọng rằng là anh sẽ không phải đến với giường bệnh nếu như anh có thể chăm sóc với sức khỏe của mình tốt hơn.
Thì hiện nay thì anh rất hay bị ốm vặt.
Thế bây giờ mình tìm xem là mình uống vặt khi.
Nào, ví dụ như do thay đổi thời tiết, mình đang nóng mà lạnh.
Thì đôi khi mình lại phải quan tâm đến lại mình cũng như là các em bé.
Tức là nếu mà mình đang từ trong một cái môi trường ở trong nhà rất là nhiệt độ rất là lại điều hòa nữa.
Thì rất là vừa phải.
Bây giờ mình ra ngoài cái trời đang rất nóng, từ lạnh ra nóng.
Hoặc ở trong nhà mà đang mát mà ra ngoài quá lại còn mát hơn nữa, lại quá rét.
Chẳng hạn là về mùa đông.
Thì đấy cũng là một cái mà mình cần phải giữ gìn, mình phải điều tiết.
Về cái vấn đề là cái ăn mặc của mình để cho nó phù hợp.
Cái thứ hai nữa là điều chỉnh về chế độ ăn.
Thế anh cũng không có chia sẻ về chế độ ăn.
Không biết là anh nặng bao nhiêu cân?
Rượu bia là phải bớt ạ.
Bởi vì uống nhiều rượu bia này, hút thuốc lá là đều giảm sức đề kháng của cơ thể hết.
Thì rất mong anh là thuốc lá là không.
Rượu bia thì chỉ uống là làm sao không lạm dụng.
Tức là mỗi ngày đối với nam giới chỉ đến 2 đơn vị rượu là tối đa thôi.
Chứ không có uống nhiều quá chúng ta lại giảm sức đề kháng của chính mình.
Và vấn đề thứ ba nữa là anh có hỏi đến là.
Tức là cái ngoài chế độ ăn tập luyện ra thì mình còn có thể bổ sung được.
Cái việc mà bổ sung các cái.
Để tăng tế bào gốc nội sinh không, đúng không ạ?
Thì cái việc mà để tăng tế bào gốc nội sinh thì rất là tốt.
Đối với việc mà chúng ta muốn tăng sức đề kháng.
Bởi vì thực tế là trong các cái.
Ví dụ như một cái sản phẩm tài trợ cho chương trình hôm nay.
Thì nó có trong đó thì có một cái viên thì rất là nhiều.
Có tới 77 loại cái loại rau quả khác nhau.

Loại rau và quả thì vitamin và khoáng chất là nhiều này.
Đặc biệt là trong đó chứa các cái isoflavone flavonoid.
Thì tức là những cái chất hóa thực vật.
Thì có tác dụng rất là tốt để mà làm cho mình tăng cái việc mà.
Chống cái quá trình chống các cái phản ứng oxy hóa trong cơ thể.
Tức là họ cho thêm trong cái viên đó, cho thêm chúng ta cái chất chống oxy hóa.
Cái thứ hai là nó làm kích thích.
Tăng cái việc mà sinh ra các cái tế bào gốc nội sinh của cơ thể chúng ta.
Thì sẽ làm cho.
Tế bào gốc nội sinh của cơ thể chúng ta đang là chỉ có một thôi.
Thì bây giờ lại tăng gấp đến 2 lần, 2 lần rưỡi.
Thì tức là cái số lượng tế bào gốc nội sinh của chúng ta sẽ nhiều hơn.
Và chính các tế bào gốc nội sinh đó sẽ giúp cho cái việc mà tăng sinh các cái kháng thể.
Rồi tăng sinh các cái tế bào miễn dịch của cơ thể chúng ta.
Thì chắc chắn anh sử dụng cái sản phẩm như vậy sẽ giúp cho anh có thể tăng sức đề kháng được.
Nhưng đó là cái việc mà mình uống bổ sung.
Nhưng mà còn cái việc quan trọng nhất đó là chế độ ăn, chế độ tập luyện, môi trường sống mình cần.
Phải điều hòa rồi giấc ngủ nữa để cho anh có thể có được một sức đề kháng tốt.
Vâng ạ, với lời khuyên như vậy của.